Nhiều năm qua, quan hệ chính trị Việt Nam Liên bang Nga có độ tin cậy cao và không ngừng được củng cố.
Trao đổi đoàn cấp cao diễn ra thường xuyên, tạo động lực mạnh mẽ cho việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong nhiều lĩnh vực, hai bên có mối quan hệ hợp tác sâu rộng.
Tuy nhiên, hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Liên bang Nga lại chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Ngày hôm nay, Thủ tướng Nga Medvedev sẽ có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm sẽ là cơ hội để mở ra triển vọng mới trong hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Liên bang Nga. Từ năm
Năm 1992, Việt Nam và Liên bang Nga duy trì cơ chế Ủy ban Liên chính phủ về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Và được nâng cấp lên cấp phó thủ tướng từ năm 2011.
Ủy ban Liên Chính phủ họp thường niên tháng 10 năm 2018 đã diễn ra khóa họp lần thứ 21 tại Moscow.
Hội đồng Doanh nghiệp Việt Nga được thành lập nhằm hỗ trợ xúc tiến thương mại, đầu tư cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Năm 2015, kim ngạch thương mại song phương đạt 2,2 tỷ đô la, năm 2016 đạt 2,7 tỷ đô la và năm 2017 đạt 3,55 tỷ đô la.
Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Nga gồm điện thoại, may mặc, nông, thủy hải sản các loại.
Các mặt hàng nhập khẩu chính gồm xăng dầu, sắt thép, phân bón, máy móc, thiết bị các loại.
Ví dụ hàng hóa Việt Nam có thể xâm nhập vào thị trường Nga, đặc biệt là những hàng mà chúng ta có thế mạnh.
Những hàng về nông sản, về thủy sản, về hàng may mặc.
Đấy là lợi thế của chúng ta với cái giá thành rẻ và chất lượng khá tốt để đáp ứng thị trường Nga.
Thứ hai nữa là chúng ta cũng có những cái điều kiện khác, ví dụ như là chúng ta tăng cường.
Ngoài thương mại ra thì còn phát triển du lịch giữa hai nước.
Và tất nhiên nữa thì chúng ta phải tính toán đến rủi ro.
Hiện nay thì do cái bao vây cấm vận cho nên khả năng thanh toán bằng đồng đô la cũng khó khăn.
Cho nên chúng ta cần phải có những cái giải pháp và thanh toán bằng đồng nội tệ.
Thì cái điều này chúng tôi đã tham mưu.
Quán Việt Nam tại Liên bang đã tham mưu để đề nghị các cấp có chính quyền của hai nước.
Tháo gỡ khó khăn để doanh nghiệp của Việt Nam và Liên bang Nga.
Có thể thanh toán bằng đồng nội tệ có sự bảo lãnh của Ngân hàng Trung ương Việt Nam và của Trung ương Nga.
Hiện Nga đứng thứ 23 trong số các nước và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với 116 dự án và tổng số vốn đăng ký 990 tỷ đô la.
Đầu tư của Nga tập trung chủ yếu vào lĩnh vực dầu khí, công nghiệp, chế tạo, khai khoáng.
Giao thông vận tải, viễn thông, nuôi trồng và đánh bắt hải sản.
Đặc biệt trong một vài năm trở lại đây, Việt Nam đã tăng cường đầu tư sang Nga.
Hiện tại có 22 dự án đầu tư sang Nga với tổng vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó lớn nhất là lĩnh vực chăn nuôi bò sữa và nông nghiệp của tập đoàn TH.
Có được kết quả khả quan như vậy là do lãnh đạo cấp cao hai nước luôn tạo điều kiện tốt nhất.
Để nhà đầu tư hai bên mở rộng hợp tác phát triển.
Liên quan đến đầu tư thì trong lĩnh vực này, trong một số năm gần đây đã có những thành tựu tương đối cụ thể.
Ví dụ, Trung tâm Văn hóa Thương mại Hà Nội Moscow đã bắt đầu hoạt động cách đây 5 năm tại thủ đô Nga.
Nơi đây người dân Moscow có thể mua được các hàng hóa từ Việt Nam.
Thử nghiệm khả năng y học cổ truyền của Việt Nam, tìm hiểu nền văn hóa Việt Nam.
Trong quá trình tiến hành nhiều hoạt động tại đây.
Còn một ví dụ nữa, đó là một dự án có quy mô lớn, được biết đến rộng rãi ở Việt Nam.
của nữ dân việt nam
Nhân Thái Hương xây dựng ngay một lúc tại một số địa phương của Nga.
Các doanh nghiệp về sản xuất, chế biến sữa và sản phẩm từ sữa.
Trong kế hoạch sẽ còn một số công trình nữa, chúng phân bổ ở các khu vực châu Âu của Nga.
Tỉnh Kaluga ở vùng Viễn Đông.
Thời kỳ mà chính phủ Nga đứng đầu là ngài Tổng thống Putin đã đưa ra một cái bộ chính sách.
Về nông nghiệp hết sức hoàn hảo.
Đó là một cái dư địa rất lớn cho những doanh nhân như chúng tôi.
Vùng châu Á Thái Bình Dương mình.
Về nhân dân thế giới rất cần một cái xu thế đó là phát triển sản phẩm hữu cơ.
Thì ở đây 6 tháng nghỉ đông ở đấy thì đất đai đã tạo ra một cái hệ dinh dưỡng.
Về đất đai rất tốt, nước sạch, đất sạch.
Quy trình công nghệ khép kín sẽ tạo ra được một cái nguồn lương thực.
Thực phẩm dinh dưỡng vô cùng tốt, hoàn toàn từ thiên nhiên.
Và sản xuất hữu cơ là điều kiện thuận lợi nhất trên thế giới.
Sau khi sang Nga triển khai dự án.
Tôi vô cùng hạnh phúc.
Bởi một lẽ là từ các thống đốc, từ các bộ ban ngành.
Người ta xem các cái chính sách của chính phủ mà đứng đầu là ngài.
Tổng thống Vladimir Putin ấy, xem như là một mệnh lệnh chung rồi.
Cho nên tất cả cùng nhìn về một hướng.
Và đặc điểm là các cái cán bộ chủ chốt của các ban ngành ở dưới này.
Họ rất là trẻ, họ rất năng động.
Và tôi vẫn nhắc lại là họ rất yêu quê hương.
Nhưng để thành công hơn nữa.
Thì bộ chính sách của ngài.
Tổng thống và chính phủ hoàn hảo rồi.
Nhưng vì đất nước Nga vô cùng rộng lớn.
Do đó tôi muốn đề xuất là.
Ta phải triệt tiêu cái rào cản về thủ tục hành chính.
Bằng cách là nâng cao cái vai trò của thống đốc bang.
Và nâng thêm quyền hạn cho họ.
Để họ chịu trách nhiệm trước cái bộ chính sách đấy.
Cùng với kinh tế thương mại.
Ở tất cả các lĩnh vực hợp tác khác.
Cũng có nhiều kết quả hợp tác khả quan.
Chuyến thăm Việt Nam lần này.
từ ngày mười tám đến ngày mười chín tháng mười một
Của Thủ tướng Nga Medvedev.
Với lịch làm việc phong phú.
Sẽ tiếp tục tăng cường, nâng cao hơn nữa.
Kết quả hợp tác tích cực nhiều mặt.
Trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Cũng như các lĩnh vực hợp tác truyền thống khác.